Tại thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị về định hướng giải pháp phát triển nhanh.
Bền vững ngành công nghiệp chế biến gỗ và lâm sản xuất khẩu. Cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Và đại diện lãnh đạo các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành có ngành công nghiệp gỗ và lâm sản phát triển.
Hội nghị đánh giá thực trạng và phân tích những cơ hội tiềm năng phát triển ngành công nghiệp chế biến gỗ và lâm sản xuất khẩu.
Đồng thời còn là cơ sở để chính phủ xem xét ban hành cơ chế chính sách, hỗ trợ kịp thời cho doanh nghiệp chế biến gỗ và lâm sản xuất khẩu.
Tận dụng cơ hội thị trường mới, hướng tới mục tiêu kim ngạch xuất khẩu đạt 9 tỷ đô la Mỹ vào năm 2015.
Hiện sản phẩm gỗ của Việt Nam đã có mặt trên 120 quốc gia và vùng lãnh thổ, trở thành ngành hàng có kim ngạch xuất khẩu đứng thứ 6 của Việt Nam.
Chiếm 6% thị phần thế giới, đứng đầu khối ASEAN, thứ hai châu Á và thứ năm thế giới.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định tầm nhìn của ngành công nghiệp chế biến gỗ lâm sản xuất khẩu của Việt Nam.
Tuy nhiên, chính phủ cũng nhìn nhận những khó khăn mà 4.500 doanh nghiệp ngành chế biến và xuất khẩu gỗ lâm sản đang gặp phải.
Như nguồn nguyên liệu phát triển chưa bền vững, chưa đáp ứng nhu cầu nguyên liệu có chất lượng cho ngành chế biến gỗ.
Sự liên kết chuỗi giữa nông dân doanh nghiệp còn yếu, chưa tạo dựng được thương hiệu cho sản phẩm gỗ Việt Nam.

Công nghệ trong trồng rừng, chế biến gỗ và lâm sản xuất khẩu, đưa tư duy sáng tạo vào sản phẩm gỗ Việt.
Để tăng giá trị gia tăng làm động lực của tăng trưởng của ngành này trong thập niên đấy.
Cùng với đó, Chính phủ ghi nhận với sự thông mưu của Bộ Nông nghiệp sẽ tiếp tục xây dựng thể chế chính sách pháp luật.
Tạo điều kiện cho ngành gỗ phát triển nhanh, bền vững mọi thành phần kinh tế.
Tôi xin nhấn mạnh lại.
Cả hợp tác xã, cả hộ và doanh nghiệp tư nhân.
Thủ tướng chỉ đạo ngành chế biến gỗ trong thời gian tới cần định hướng phát triển dựa trên sự hội nhập sâu rộng.
Và thị trường gỗ quốc tế, nguồn nguyên liệu trong nước, công nghệ kỹ thuật tiên tiến.
Nguồn nhân lực được đào tạo có trình độ quản lý phù hợp và tay nghề cùng với hệ thống công nghiệp hỗ trợ hiệu quả.
Đây cũng là tuyên ngôn cho thế giới biết quyết tâm của Việt Nam, không phát triển bất chấp hậu quả.
Mà phát triển sản xuất bền vững, có trách nhiệm đối với môi trường, phát triển bền vững trong những năm tiếp theo.